Và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay. Thưa quý vị, trong thời gian qua, hàng loạt ngân hàng đã ồ ạt phát mãi các tài sản thế chấp, tài sản đảm bảo của các khoản nợ xấu là bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh để thu hồi nợ. Vâng, mới đây nhất, BIDV thông báo tổ chức bán đấu giá hàng loạt khoản nợ của các công ty đơn vị xăng dầu, bất động sản, thép, khai khoáng lên đến hàng trăm, hàng ngàn tỷ đồng. Tuy nhiên,
Giới chuyên gia cho rằng việc xử lý nợ xấu bất động sản không hề dễ dàng.
Trong bối cảnh giá nhà đất tăng cao, nhưng thanh khoản thị trường lại không thật sự khởi sắc.
Trong các khoản nợ mà ngân hàng BIDV vừa rao bán.
Có khoản nợ của công ty cổ phần Vertical Synergy Việt Nam VSV.
BIDV đưa ra giá khởi điểm bằng tổng dư nợ khoản nợ này tính đến ngày 21 tháng 6 là 471 tỷ đồng.
Cụ thể, khoản nợ của công ty này được đảm bảo bằng loạt quyền sử dụng đất.
Và tài sản gắn liền với đất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm tầng 1 căn hộ 63 Pasteur, phường Bến Nghé, quận 1.
mười hai khu đất tại phường an phú đông quận mười hai
Khu đất tại số 102 Trần Quốc Toản, phường 7, quận 3.
BIDV cũng đang tìm kiếm tổ chức bán đấu giá khoản nợ trị giá gần 4.838 tỷ đồng.
Đây là khoản nợ trị giá lớn nhất mà BIDV rao bán trong nửa đầu năm 2024.
Theo thông báo, BIDV chỉ mô tả khoản nợ này là của một khách hàng tại nhà băng.
Tài sản đảm bảo cho khoản nợ này là các quyền sử dụng đất.
và tài sản gắn liền với đất hình thành trong tương lai.
Thuộc một dự án tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến hết quý 1 năm 2022, BIDV có 13.730 tỷ đồng nợ xấu nội bảng.
Trong đó, nợ có khả năng mất vốn là hơn 8.684 tỷ đồng.
Ngoài ra, nợ cần chú ý của ngân hàng này lên tới 19.745 tỷ đồng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB vừa có sự thay đổi.
Ở các mức lãi suất tiết kiệm áp dụng từ đầu tháng 7.
Và là ngân hàng có mức chỉnh lãi suất huy động cao nhất trong đợt điều chỉnh lần này.
Cụ thể, với hình thức gửi tại quầy, ACB điều chỉnh lãi suất tăng thêm 0,9% trên năm.
Cho kỳ hạn 1 tháng và kỳ hạn 9 tháng, tăng 0,6% trên năm cho kỳ hạn 3 tháng và 12 tháng.
Tăng 0,8% trên năm đối với kỳ hạn 6 tháng.
Kể từ đầu năm đến nay, ACB cũng đã có một vài đợt điều chỉnh tăng lãi suất.
Tuy nhiên, theo khảo sát, đây là lần điều chỉnh lãi suất mạnh tay nhất.
Không chỉ ACB, bước sang tháng 7.
Cũng có nhiều ngân hàng thương mại đã điều chỉnh tăng lãi suất như Techcombank, TPBank, Sacombank, MBBank.
Ngay cả ngân hàng thuộc nhóm Big 4 là Agribank, Vietcombank, Vietinbank và BIDV.
cũng đã có những động thái tăng lãi suất huy động sau một thời gian dài đứng ngoài cuộc đua lãi suất.
6 tháng đầu năm, CPI tăng bình quân 2,3.
Nhiều người nghi vấn con số này không tương xứng mức giá tăng rất nhiều của loạt mặt hàng thiết yếu thời gian qua.
Lý giải kỹ hơn về việc vì sao giá cả hầu hết mặt hàng.
Trên thị trường đều tăng mạnh khiến người dân kêu ca nhiều, nhưng chỉ số giá tiêu dùng CPI lại thấp.
Bà Nguyễn Thu Oanh, Vụ trưởng Vụ Thống kê giá, Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho rằng.
Phương pháp biên soạn CPI của Tổng cục Thống kê được thực hiện theo đúng hướng dẫn của quốc tế.
Để tính CPI, hàng tháng, 63 địa phương tổ chức thu thập giá 752 mặt hàng thuộc danh mục hàng hóa và dịch vụ.
Đại diện theo 3 kỳ trên tháng tại 40.000 điểm điều tra.
Do đó, theo bà Oanh, số liệu CPI của Tổng cục Thống kê đã phản ánh sát diễn biến giá tiêu dùng trên thị trường.
Và đảm bảo tính so sánh với số liệu của các nước trên thế giới cũng như trong khu vực.
Bà Oanh phản biện, không nên thấy một vài mặt hàng tăng cao mà cho rằng tác động đến chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Cũng phải tăng 10 đến 20%, điều đó là không đúng.
Cục Thuế thành phố Hà Nội mới đây vừa công khai nêu đích danh hơn 590 cá nhân, đơn vị nộp thuế chậm.
Với tổng số nợ thuế khó thu trên 138 tỷ đồng.
Cơ quan thuế này cho biết sẽ kiên quyết áp dụng các biện pháp cưỡng chế thuế mạnh tay để thu hồi thuế nợ đọng.
Theo đó, tính tới kỳ khóa sổ ngày 30 tháng 4 năm 2022, có 522 người nộp thuế nợ thuế.
Phí công khai lần đầu với số tiền gần 116 tỷ đồng.
Một vài công ty bị nêu tên có thể kể đến là Công ty Cổ phần Thương mại Công nghệ An Phát.
Nợ khoảng 12,5 tỷ đồng. Công ty cổ phần tập đoàn Hạ tầng Giáo dục nợ hơn 8 tỷ đồng.
Ngoài ra, một cái tên đáng chú ý khác như Chi.
Nhánh đầu tư phát triển hạ tầng, Tổng công ty xây dựng Lũng Lô cũng nợ thuế gần 5,5 tỷ đồng.
Trong năm 2022, Cục Thuế thành phố Hà Nội nỗ lực đôn đốc kịp thời các khoản nợ đến hạn.
Của những doanh nghiệp chây ì, nợ thuế vào ngân sách nhà nước.
Và kiên quyết áp dụng các biện pháp cưỡng chế thuế theo quy định.
Cục Thuế thành phố Hà Nội cũng cho biết thêm.
Sau khi đăng công khai, có nhiều đơn vị đã nộp số nợ thuế vào ngân sách nhà nước.
Động thái hàng loạt các ngân hàng rao bán nợ xấu.
Phát mại bất động sản thế chấp từ những dự án trong thời gian qua cho thấy.
Nợ xấu vẫn đang là vấn đề đáng phải lưu tâm.
Mặc dù các ngân hàng vẫn tích cực rao bán hạ giá nhiều lần nhưng vẫn không thể bán được.
Đằng sau sự ế ẩm của những đợt rao bán này.
thì việc trích lập dự phòng rủi ro cũng gia tăng áp lực lên các ngân hàng.
Thời gian qua, nhiều ngân hàng liên tục rao bán các dự án bất động sản.
Đơn cử như Agribank rao bán 6 bất động sản tại quận 1 với tổng diện tích gần 2.000 m2.
Ngân hàng này cũng đang thanh lý.
Hàng chục bất động sản khác với giá trị từ vài tỷ đến vài chục tỷ đồng.
Xoay quanh việc hàng loạt bất động sản dù thanh lý nhiều lần với mức giá giảm sâu nhưng vẫn không ai mua.
Giới chuyên gia cho rằng, việc xử lý nợ xấu là bất động sản không hề dễ dàng.
Trong bối cảnh giá nhà đất tăng cao nhưng thanh khoản thị trường không thực sự khởi sắc.
thị trường bất động sản cũng giống như tất cả các thị trường khác thôi
Không thể lúc nào nó cũng diễn ra một giao dịch nó liên tục mà nhanh, mạnh và đẩy mặt bằng giá lên được.
Nó cần một khoảng thời gian gọi là tôi nghĩ là giai đoạn này là giai đoạn như vậy.
Còn thời gian để điều chỉnh cái mặt bằng giá nó phù hợp.
Tại vì trước kia có những cái giao dịch, có những cái mặt bằng bất động sản tăng giá.
Nó không dựa trên những nguyên nhân hoặc là những kỳ vọng cụ thể.
Và đến khi mặt bằng giá tăng quá cao thì khiến cho người mua không thể có được.
Đến khi thời điểm hiện tại, khi mà mặt bằng giá nó vẫn ở mức độ cao như vậy.
Mà khi mà lượng giao dịch nó thấp thì chắc chắn thị trường sẽ cần thời gian để điều chỉnh xuống những mặt bằng giá nó phù hợp hơn.
Số liệu thống kê từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy.
Trong 4 tháng đầu năm nay, hệ thống ngân hàng tiếp tục xử lý được 54.000 tỷ đồng nợ xấu.
Tỷ lệ nợ xấu nội bảng đến cuối tháng 4 năm 2022 ở mức 1,5.
Mặc dù nghị quyết 42 của Quốc hội về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng được kéo dài.
Nhưng sự chấm dứt hiệu lực thông tư 14 của Ngân hàng Nhà nước vào cuối tháng 6 vừa qua.
Vẫn sẽ có hạn chế, khiến nợ xấu ngân hàng có khả năng tăng lên trong thời gian tới.
Những cái khoản nợ xấu mà đã trích lập và xử lý cũ là đã xong rồi.
Hiện tại là có thể cái áp lực nó sẽ đỡ hơn, nhưng cái số quý 3 chúng ta sẽ thấy nó tăng lên là vì.
Hồi trước là vì cái 14 là nó giấu đi, nhưng mà bây giờ 14 không còn hiệu lực thì nó sẽ bung ra.
Tại kỳ họp Quốc hội vừa qua, Ủy ban Kinh tế cũng cho biết kết quả xử lý nợ xấu chưa thật sự vững chắc.
Các ngân hàng xử lý bằng việc trích lập dự phòng rủi ro chiếm tỷ lệ cao.
Việc tăng trích lập dự phòng là xu hướng chủ đạo khi tỷ lệ nợ xấu tại nhiều ngân hàng xấu hơn so với đầu năm.
Đơn cử tại Vietinbank, chi phí dự phòng tăng gần 230% trong quý 1 vừa qua.
Chúng ta đã biết là những cái khoản này á là các ngân hàng thương mại họ đã trích lập dự phòng rồi.
Khi tài sản thế chấp mà nó chuyển sang là cái tài sản thế chấp là ở cái dạng là nợ xấu thì anh phải trích lập.
Trích lập có dự phòng có nghĩa là anh phải trích cái khoản là lợi nhuận anh ra để mà bù đắp cho cái khoản nợ đấy.
Nhưng mà đối với những ngân hàng mà có cái phụ thuộc vào cái dư nợ từ bất động sản.
Những ngân hàng nhỏ vốn yếu kém hơn thì có thể là cái áp lực rất lớn khi mà cái thông tư 14 không còn hiệu lực.
Và dự báo là quý 3 có thể sẽ cái con số nợ xấu chúng ta sẽ thấy là sẽ tăng rất là mạnh.
Và kèm theo đó là cái chi phí trích lập nó cũng sẽ tăng cao.
Theo các chuyên gia phân tích của SSI Research, chất lượng tài sản trong quý 1 năm 2022 của các ngân hàng chưa phải là vấn đề đáng lo ngại.
Nhưng áp lực trích lập dự phòng vẫn ở mức cao, tăng 18% so với cùng kỳ năm ngoái.